Giá vàng đã quay đầu đảo chiều liên tiếp trong hai ngày mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 8 sau khi vượt mốc 62 triệu đồng một lượng.
Tính đến 6 giờ 30 phút sáng Chủ nhật ngày 9 tháng 8, giá vàng SJC giảm 2,25 triệu đồng một lượng ở chiều mua vào.
Và giảm 2,1 triệu đồng một lượng ở chiều bán ra ở mức 58,50 và 60,32 triệu đồng một lượng.
Giá vàng doji niêm yết ở mức 58 triệu đồng một lượng mua vào và 60,20 triệu đồng một lượng bán ra.
Giảm khoảng 1,8 triệu đồng một lượng ở cả hai chiều mua vào và bán ra.
Như vậy, sau một tuần tăng sốc, chốt phiên giao dịch cuối tuần ngày 9 tháng 8, giá vàng trong nước đã giảm trung bình khoảng 2 triệu đồng một lượng.